Thưa quý vị, đợt bùng phát dịch bệnh COVID-19 lần thứ tư đã ảnh hưởng lớn đến mọi mặt của đời sống xã hội.
Trong đó có nền kinh tế với sự đứt gãy của nhiều chuỗi cung ứng, các hoạt động xuất nhập khẩu.
Thương mại quốc tế và hoạt động sản xuất kinh doanh.
Bối cảnh đó đòi hỏi phải có những kịch bản thích ứng an toàn trước dịch bệnh.
Bảo đảm sinh kế, sức khỏe cho người dân và phục hồi phát triển kinh tế.
Đây là một trong hai vấn đề lớn được đề cập tại Hội nghị Trung ương 4 khóa 13.
Khẳng định quyết tâm mạnh mẽ của Đảng và Nhà nước ta về quá trình phục hồi, phát triển kinh tế trong tình hình mới. Diễn ra trong bối cảnh.
Dịch COVID-19 cơ bản được kiểm soát, Hội nghị Trung ương 4 khóa 13 đã dành nhiều thời gian.
Nghiên cứu, thảo luận, xem xét và quyết định nhóm vấn đề về kinh tế xã hội năm hai nghìn.
Trọng tâm là xác định rõ quan điểm, chủ trương về phòng chống dịch và phục hồi phát triển kinh tế xã hội trong tình hình mới.
Trên cơ sở phân tích dự báo các khả năng có thể xảy ra.
Nhất là tình hình dịch bệnh trên thế giới và ở nước ta trong thời gian tới.
Nắm bắt thời cơ thuận lợi và khó khăn thách thức, xác định rõ quan điểm chủ trương về phòng chống dịch.
Và phục hồi phát triển kinh tế xã hội trong tình hình mới.
Theo tinh thần nhìn thẳng vào sự thật, thực sự khách quan, công tâm, không né tránh, không bi quan.
Nhưng cũng không tô hồng để tập trung lãnh đạo chỉ đạo thực hiện từ nay cho đến cuối.
Năm 2021 và trong cả năm 2022.
Đã đến lúc chúng ta cần thiết phải mở cửa hồi phục và phát triển cái nền kinh tế của chúng ta.
Tuy nhiên ý, rõ ràng cái việc mà tổ chức xây dựng và cái vị trí vai trò của những cái người đứng đầu.
Có cái ý nghĩa quyết định đối với không chỉ là cái tổ chức xã hội.
Mà đối với cả cái hồi phục và phát triển cái kinh tế.
Theo đại biểu Quốc hội khóa 13 Bùi Thị An, những chính sách, kế hoạch hỗ trợ tạo điều kiện cho các doanh nghiệp.
Hợp tác xã khôi phục hoạt động sản xuất kinh doanh đã có.
Chủ trương đúng, nhưng quan trọng hơn cả là khâu tổ chức thực hiện phải minh bạch, đúng thời điểm, đúng tiêu chí.
Bây giờ nếu muốn hồi phục thì chúng ta cần gì, doanh nghiệp cần gì, hợp tác xã cần gì, người dân cần gì.
Tôi thấy có mấy cái điều kiện, một là điều kiện an toàn về dịch bệnh rồi.
Thứ hai là vấn đề vốn. Cái thứ ba là cần cái gì.
Cần những cái điều kiện, cái cơ chế thông thoáng. Chủ trương như thế rồi nhưng bây giờ làm thế nào để cho doanh nghiệp tiếp cận nhanh với vốn.
Mà những người mà cần thật thì được thật. Chúng ta vẫn bảo đảm cái an toàn vốn, an toàn ngân hàng, nhưng mà chúng ta phải cho vay kịp thời.
Vấn đề làm sao cho lưu thông được, tức là tôi muốn sản xuất được thì tôi phải bán được hàng, tôi phải có đầu vào, tôi phải nhập được nguyên liệu, tôi phải lưu thông được.
Tức là trong trường hợp tôi phải thông thương giữa các tỉnh trong đất nước này, cho nên làm thế nào đấy, có một cái cơ chế nào để cho họ có quyền lưu thông một cách tương đối tự do như trong điều kiện kiểm soát dịch.
Trong giai đoạn mới, sống chung với dịch bệnh, bài toán phục hồi, phát triển kinh tế đòi hỏi sự đổi mới của công tác quản lý điều hành, cũng như có các biện pháp cơ chế mới, đồng bộ, chặt chẽ giữa các địa phương trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Hiện chính phủ đã và đang chỉ đạo các bộ ngành liên quan xây dựng kịch bản thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh COVID-19, đồng thời nghiên cứu, rà soát, sửa đổi các quy định chưa phù hợp để tiếp tục tháo gỡ những khó khăn trong sản xuất kinh doanh.